Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai đang tiến hành lập hồ sơ xử lý đối với Trần Thành Long, 38 tuổi.
Chú tỉnh Tiền Giang về hành vi vận chuyển cát trái phép.
Trong khi đó, Công an huyện Thanh Trương, tỉnh Nghệ An cũng đã lập biên bản xử lý vi phạm hành chính.
Đối với các đối tượng khai thác cát trái phép và sạn trên sông Lam.
Tổ công tác của đội cảnh sát đường thủy thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai.
Đã phát hiện ghe gỗ biển số BTR 0287 do ông Long điều khiển đang vận chuyển gần 30 mét khối cát trên tuyến sông Đồng Nai.
Thuộc địa phận phường Hiệp Hòa, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Làm việc với cơ quan công an, ông Long không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc số cát trên.
Nên tổ công tác đã tiến hành đưa phương tiện về bến tạm giữ để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Công an huyện Thanh Trương, tỉnh Nghệ An phối hợp với các lực lượng của xã Thanh Giang bắt quả tang.
Hai xà lan lớn của người dân huyện Nam Đàn ngang nhiên cắm vòi khai thác cát trái phép trên sông Lam.
Thuộc khu vực xã Thanh Giang. Trên hai xà lan có khoảng trên 100 mét khối cát.
Cũng trong tối 27 tháng 10, lực lượng chức năng bắt quả tang hai xà lan có hành vi khai thác cát trái phép trên sông Lam.
Thuộc địa phận xã Thanh Tiên và thị trấn Dùng.
Trên mỗi xà lan có khoảng hơn 10 mét khối cát không có giấy tờ hợp lệ.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản, thu giữ phương tiện và tiến hành xử lý theo quy định của pháp luật.